Chiều ngày 9 tháng 1, tại buổi họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông tin về công tác bảo hộ công dân liên quan đến vụ hỏa hoạn tại Liên bang Nga.
Được dư luận trong nước và quốc tế quan tâm trong thời gian qua.
Trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ việc hỏa hoạn tại Liên bang Nga.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn tại ngoại ô thủ đô Moscow.
Bộ Ngoại giao đã liên tục cập nhật các thông tin trong những ngày qua.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đang khẩn trương phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của cả Việt Nam và Liên bang Nga.
Tích cực thu thập thông tin cá nhân liên quan từ trong nước và từ cộng đồng người Việt Nam tại Nga.
Để hỗ trợ quá trình xác định quốc tịch và danh tính của các nạn nhân.
Chuẩn bị sẵn.
Các phương án bảo hộ công dân, xử lý các vấn đề hậu sự trong trường hợp nạn nhân thiệt mạng là công dân Việt Nam.
Ngày 8 tháng 1 năm 2020, tức là ngày hôm qua.
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã có công hàm gửi Bộ Ngoại giao.
Bộ Nội vụ Liên bang Nga, Cơ quan Nội vụ thành phố Ramenskoye.
Tức là nơi đã xảy ra cái vụ hỏa hoạn.
Đề nghị thúc đẩy quá trình điều tra và sớm thông báo kết quả xác minh quốc tịch.
Danh tính các nạn nhân thiệt mạng.
Đồng thời, đề nghị phía Nga tích cực cứu chữa công dân Việt Nam đang điều trị tại bệnh viện.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông tin thêm.
Về một số hoạt động đối ngoại nổi bật thời gian tới và những diễn biến gần đây ở khu vực và trên thế giới.